Là một trong những loại cây trồng chủ lực của huyện nông thôn mới Tiểu Cần, tỉnh Trà Vinh.
Cây bưởi da xanh không chỉ giúp người trồng thoát nghèo mà còn là sinh kế bền vững.
Sau một thời gian triển khai và nhân rộng mô hình, vừa qua bưởi da xanh hợp tác xã Hùng Hòa.
Được công nhận đạt tiêu chuẩn VietGAP, đây là động lực để nông dân Trà Vinh.
Phấn đấu đưa sản phẩm sạch, an toàn tiếp cận rộng rãi hơn với thị trường tiêu thụ.
Xã Hùng Hòa, huyện Tiểu Cần, tỉnh Trà Vinh có hơn 80 hectare bưởi da xanh.
Nhận thấy hiệu quả thiết thực của loài cây cho thu nhập cao hơn 10 lần so với trồng lúa.
Dự án đã hỗ trợ đầu tư hơn 230 triệu đồng cho 49 xã viên hợp tác xã Bưởi Da Xanh Hùng Hòa.
Xây dựng hệ thống tưới phun tiết kiệm nước cho hơn 27,6 hectare vườn bưởi và hỗ trợ hơn 135 triệu đồng.
Để các xã viên thực hành sản xuất nông nghiệp tốt theo chuẩn VietGAP.
Hiện nay thì chúng tôi đã đang thực hành theo cái tiêu chuẩn thực hành nông nghiệp tốt là VietGAP.
Có 49 thành viên tham gia.
Là cái chương trình này là với diện tích là 27,6 hecta.
Trong một thời gian thì cũng khoảng là gần là 6 tháng.
Đến nay thì chúng tôi được là cấp giấy chứng nhận là VietGAP.
Nhờ được tập huấn và chấp hành nghiêm túc các quy trình sản xuất trái cây an toàn.
Nên năng suất chất lượng của bưởi Hùng Hòa tăng rõ rệt so với hình thức sản xuất nhỏ lẻ manh mún trước kia.
Phòng nông nghiệp đồ cũng có.
Cử cán bộ rồi xuống cũng có hướng dẫn, cũng thường xuyên làm như vấn đề mình phun thuốc rồi cho nó đủ tiêu chuẩn sạch vậy.
Không có làm như trước đây mình xịt tùm lum tùm la.
Giờ thì mình xịt cho nó đảm bảo chất lượng tốt, ly tốt cho nó đừng có bị độc hại nhiều như trước đây nữa.
Nếu được chăm sóc tốt.
Một công đất khoảng 1 m hai có thể cho thu hoạch từ 1 đến 1,5 tấn quả, lợi nhuận khoảng 30 triệu đồng.
Với mức giá trên thị trường hiện tại ổn định từ 27 đến 30 đồng một kg.
Với 49 giấy chứng nhận đạt tiêu chuẩn VietGAP đã được trao cho các xã viên hợp tác xã Bưởi Da Xanh Hùng Hòa.
Điều này có tác động không nhỏ đến bà con sản xuất nông nghiệp ở Trà Vinh.
Quan tâm hơn trong việc đầu tư sản xuất theo hướng chất lượng, an toàn, bảo đảm hiệu quả lâu bền và đạt lợi nhuận cao.